Nút giao thông Âu Dương Lân, quốc lộ 1A nhiều năm qua đã trở thành nỗi lo ngại của học sinh, người dân xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Điểm giao cắt dẫn vào 4 trường học này đang tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn giao thông, đặc biệt là vào giờ cao điểm của buổi sáng và buổi chiều.
Ít nhất mỗi ngày hai đợt, có hàng nghìn lượt học sinh phụ huynh đưa đón con em của bốn trường mẫu giáo cấp 1, cấp 2 và cấp 3 lưu thông qua ngã tư này.
Ghi nhận thực tế tại hiện trường cho thấy, tại khu vực ngành giao thông đã lắp đèn báo tín hiệu giảm tốc, nhưng tình trạng phóng nhanh vượt ẩu của các phương tiện tham gia giao thông trên tuyến quốc lộ vẫn thường xuyên diễn ra.
Thêm vào đó, thời điểm tan học trùng với giờ cao điểm di chuyển của phương tiện từ trung tâm thành phố đổ về càng làm cho tình hình mất an toàn giao thông qua khu vực này trở nên nghiêm trọng. Khi phụ huynh đưa đón học sinh với học sinh đi học về rất là bất ổn. Ví dụ như xe tải, xe container chạy cái đường này thì cái đường quốc lộ thì nó sẽ chạy nhanh mà chạy ảo. Thành ra là cái tình trạng giao thông là nói chung cũng có.
Vụ tai nạn là nhỏ xảy ra là rất là nhiều. Riêng mà vụ tai nạn mà chết người thì theo mình chứng kiến là cũng có hai vụ rồi. Trước tình hình mất an toàn giao thông nêu trên, người dân sống tại thôn Phong Nam, xã Hòa Châu đã nhiều lần phản ánh với các cơ quan chức năng, nhưng mọi việc đến nay vẫn chưa được các cấp ngành quan tâm đúng mức. Nói chung trong tất cả các cuộc họp quân nhân chính và họp dân là đều tuyên truyền nhắc nhở học sinh, nhưng mà cái việc tuyên truyền nó cũng không có thể tốt bằng cái tín hiệu giao thông được. Vì tín hiệu giao thông là buộc người ta phải chấp hành. Cũng mong muốn các cơ quan chức năng á, có cái khắc phục rất càng sớm là càng tốt để giúp cho cái.
Tại đây đã ghi nhận nhiều vụ tai nạn thương tâm xảy ra. Để tránh hậu quả đáng tiếc trong thời gian tới, đề nghị các ngành chức năng cần sớm có giải pháp hữu hiệu khắc phục triệt để tình trạng trên, bảo đảm cho các em học sinh và người dân lưu thông an toàn.